Nhằm mục đích giúp doanh nghiệp lữ hành cập nhật thông tin, có chiến lược ứng dụng công nghệ phù hợp.
Nhằm phát triển hạ tầng du lịch thông minh trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo ứng dụng giải pháp công nghệ số cho du lịch thông minh.
Tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đã tạo ra sự thay đổi lớn trong ngành sản xuất và dịch vụ toàn cầu.
Du lịch là một trong những ngành dịch vụ chịu ảnh hưởng lớn của làn sóng này.
Cách du khách lựa chọn, đặt mua, trải nghiệm chuyến đi liên tục thay đổi, ngày càng thiên về định hướng giao dịch thương mại điện tử.
Vì vậy, tiếp thị kỹ thuật số trở thành thách thức lớn cho ngành du lịch.
Đặt ra yêu cầu cho các doanh nghiệp lữ hành cần có được những chiến lược thực sự phù hợp thu hút du khách.
Các doanh nghiệp du lịch thì có nhiều cơ hội hơn để tiếp cận với lại khách hàng qua rất là nhiều những cái phương tiện.
Chủ yếu là cái phương tiện trên mạng xã hội.
Rồi là các cái gian hàng trực tuyến của nước ngoài cũng như của Việt Nam.
Tuy nhiên, ngoài những cái thuận lợi đấy thì cũng có rất là nhiều những khó khăn.
Bởi vì là có những cái doanh nghiệp làm ăn rất là tốt.
Thế nhưng mà cái họ tiếp cận công nghệ chưa tốt.
Thì cái đấy là họ mất đi một cái phần thị phần rất là lớn.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, trong 7 tháng đầu năm 2000.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 9 triệu lượt.
Tăng đến 25,4% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Có thể thấy ngành du lịch Việt Nam đang phát triển mạnh.
Trở thành điểm đến hấp dẫn của bạn bè Nam Châu.
Và trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra.
Thì ngành du lịch cũng cần được phát triển một cách thông minh với hỗ trợ của công nghệ số.
Đối với sự phát triển của công nghệ thông tin mà chúng ta thường nói gọi là cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Thì ngành du lịch có rất nhiều thuận lợi.
Thì đây là một cái công cụ rất là mạnh.
Mà nếu chúng ta biết khai thác.
Thì chúng ta có thể vượt.
Rất nhanh với những cái mục tiêu mà đặt ra cho chúng ta phát triển là.
Một quốc gia có cái nền phát triển du lịch hàng đầu trong khu vực.
Thì nếu bình thường ra rất khó.
Nhưng với công nghệ thì chúng ta có một cơ hội.
Chúng ta có một cơ hội.
Hy vọng là chúng ta sẽ tận dụng cơ hội đó.
Việt Nam là một trong những nước đi đầu trong việc nắm bắt xu hướng của cách mạng công nghiệp bốn.
Trong đó có lĩnh vực du lịch.
Việc đẩy mạnh phát triển du lịch theo hướng số hóa là hướng đi phù hợp.
Tạo ra nhiều cơ hội cạnh tranh hơn cho các doanh nghiệp du lịch nhỏ và vừa.
Do đó, khi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có chiến lược dài hạn.
Bài bản cho sản phẩm chủ lực của mình.
Thì không chỉ doanh nghiệp mà chính các cơ quan quản lý nhà nước về du lịch.
Phải tự thay đổi cho phù hợp.
Điều cần thay đổi lớn nhất chính là bắt đầu khâu xúc tiến quảng bá du lịch Việt Nam.